Ngày 11 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Hà Nội.
Lên đường sang thăm chính thức New Zealand từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 3, thăm chính thức Australia.
Và dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Australia tại Sydney từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 3.
Các chuyến thăm được thực hiện theo lời mời của Thủ tướng New Zealand và Thủ tướng Australia.
Vào lúc 14 h ngày 12 tháng 3 theo giờ địa phương, tức là 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Auckland.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức New Zealand.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ gặp mặt thị trưởng Auckland Phil Goff, gặp mặt cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand.